Đại dịch Covid-19 đã và đang gây ra những hậu quả nặng nề cho nền kinh tế.
Khi những đơn đặt hàng ngày càng ít dần thì bắt buộc các công ty phải cắt giảm nhân lực.
Nỗi lo mất việc hay thất nghiệp ngày càng đè nặng lên đôi vai của người lao động.
Đã 11 năm làm việc tại khu công nghiệp Nam Thăng Long.
Chưa khi nào cuộc sống của gia đình anh Việt lại trở nên khó khăn đến như thế.
Dịch bệnh xảy ra khiến các đơn hàng của công ty giảm dần, thu nhập theo đó cũng giảm theo.
Sinh hoạt phí của cả gia đình, rồi còn cả khoản chi cho bé con đang trong tuổi lớn càng làm những trách nhiệm trên vai nặng hơn.
Hai vợ chồng chia nhau làm ca, người làm sáng, người làm tối để giữ việc, cải thiện thu nhập và cũng để có thời gian trông con.

các vợ chồng chia nhau làm ca người làm tối để giữ việc cải thiện thu nhập và cũng để có thời gian chồng con
Phải xa bố mẹ trong những năm tháng cần sự dạy bảo nhất, họ cũng muốn được ở gần chăm sóc các con.
Nhưng lương hai vợ chồng trả tiền thuê nhà, điện nước rồi tiền học phí thì không kham nổi.
trong những ngày tháng dịch bệnh những suy nghĩ lo lắng về việc công ty giảm hỗ trợ
Trong những ngày tháng dịch bệnh, những suy nghĩ lo lắng về việc công ty giảm hỗ.
Trợ, cho nghỉ làm cứ cuộn lên trong lòng những con người nơi xóm trọ này.
Nhưng nghĩ mãi rồi cũng chẳng thay đổi được, nên với họ cứ qua ngày nào thì hay ngày đó.
Cũng bởi dịch mà tương lai vốn đã chẳng mấy chắc chắn, nay lại càng bấp bênh.